Kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online. Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ việc một cảnh sát giao thông hy sinh khi làm nhiệm vụ. Công an tỉnh Long An sáng nay cho biết lực lượng chức năng đã tạm giữ hai đối tượng ngồi trên ô tô. Như tin đã đưa vào chiều ngày hôm qua 21 tháng 4, Công an huyện Đức Hòa phối hợp với các đơn vị chức năng thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đoạn đường tỉnh 824 đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nam.
Chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 49C 29601 lưu thông với tốc độ nhanh chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh có nhiều biểu hiện khả nghi.
Thông thuộc công an huyện Đức Hòa đã ra tín hiệu dừng xe kiểm tra. Tuy nhiên, tài xế không chấp hành, tông thẳng vào lực lượng chức năng để bỏ chạy. Sau đó, chiếc ô tô tiếp tục tông vào một số phương tiện giao thông lưu thông trên đường rồi lật nghiêng. Vụ việc đã làm thiếu tá Nguyễn Thanh Hảo, công tác tại đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa, bị thương nặng và hy sinh trên đường đi cấp cứu. Ngoài thiếu tá Hảo, trong vụ việc này, hai người dân là Huỳnh Nguyễn Chí Mẫn và Phan Thị Kim Thanh cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bị xe bán tải tông dẫn đến tử vong khi đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương điều tra làm rõ.
Sau gần 36 giờ đồng hồ truy xét vào tối ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ nghi can thực hiện vụ cướp tài sản tại phòng giao dịch Vietinbank số 1 Đống Đa.
Phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, khi đối tượng đang lẩn trốn tại một phòng trọ trên địa bàn phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu.
Đối tượng là Lê Phú Cao, 32 tuổi, chú huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang tạm trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vào trưa ngày 20 tháng 4, Cao đã hóa trang và xông thẳng vào phòng giao dịch của ngân hàng Vietinbank có địa chỉ tại số 1 Đống Đa.
Uy hiếp buộc nhân viên ở đây đưa toàn bộ tiền đang có ở các quầy giao dịch và lên xe tẩu thoát.
Theo số liệu của ngân hàng cập nhật và cung cấp cho cơ quan công an, số tiền bị chiếm đoạt là 660 triệu đồng.
Bằng tinh thần quyết tâm cao, toàn lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng và các đơn vị liên quan đã tập trung lực lượng truy xét.
Sau hơn một ngày ráo riết truy tìm, Lê Phú Cao đã bị bắt giữ.
Ban đầu Cao ngoan cố, im lặng, nhất quyết không khai.
Nhưng bằng những chứng cứ xác thực, Cao đã cúi đầu nhận tội và chỉ nơi cất giấu số tiền cướp được.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian gần đây, tại địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra một số vụ cướp, cướp giật tài sản rất manh động và liều lĩnh.
Qua đấu tranh triệt phá một số vụ án cho thấy các đối tượng gây án thường sử dụng xe mô tô phân khối lớn.
Mang theo dao, mã tấu và súng, lợi dụng sự sơ hở của người dân để khống chế nạn nhân.
Rồi cướp, cướp giật tài sản. Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác trong việc tự bảo vệ tính mạng và tài sản của chính mình.
Đây là nhóm đối tượng cùng trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, thủ đoạn của nhóm đối tượng này là thường chạy xe máy phân khối lớn gắn biển số giả.
Chờ đêm tối, lượn lờ các cung đường vắng, khi phát hiện người đi đường mang giỏ sách, điện thoại di động, trên cổ đeo dây chuyền.
Ngay lập tức chúng tiếp cận, sẵn sàng sử dụng bình xịt hơi cay để tấn công nạn nhân cướp giật tài sản.
Chỉ tính riêng từ tháng 1 đến ngày 15 tháng 2 năm 2023, các đối tượng trong băng nhóm này đã gây ra 13 vụ cướp giật trên địa bàn huyện Nhân Trạch.
Sáu vụ tại huyện Long Thành, 8 vụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và 21 vụ tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Em và.

Huyện Long Thành bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản. Quá trình.
Với thủ đoạn đưa ra các thông tin gian dối về việc chuyển nhượng các lô đất thuộc dự án các khu đô thị.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị của công ty cổ phần đầu tư Mario Capital đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều nhà đầu tư đất số tiền gần 50 tỷ đồng.
Qua kết quả kiểm tra xác minh tố giác về tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát kinh tế, công an tỉnh Bắc Giang xác định.
Với thủ đoạn đưa ra các thông tin gian dối về việc chuyển nhượng các lô đất thuộc dự án khu đô thị Long Trì, thị trấn Tân An, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Trong năm 2021, Hắc Ngọc Hoàng, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Mario Capital đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại là các nhà đầu tư đất số tiền 42,9.

Theo cáo trạng, Phan Thị Liên từ Nghệ An vào sống tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, làm nghề môi giới nhà đất.
Tháng 7 năm 2021, Liên nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của một số cá nhân để trả nợ bằng thủ đoạn lợi dụng lòng tin của các bị hại để vay tiền với lãi suất thỏa thuận để đặt cọc mua đất và hứa trả trong thời gian ngắn.
Liên đã vay của ba người dân số tiền 1,2 tỷ đồng, đến nay Liên chỉ trả được 200 triệu đồng, số còn lại của các bị hại không có khả năng chi trả.
Sau khi xem xét chứng cứ và tình tiết của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Phan Thị Liên mức án 14 năm tù giam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Iacob Hờ Long, 34 tuổi, trú tại huyện Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Idren Jie, 41 tuổi, trú cùng xã, là anh trai vợ của Jacob.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 23 tháng 9 năm 2022, sau khi ăn nhậu, Jacob và vợ xảy ra cãi vã.
Idren cầm khúc gỗ dài đánh vào phía sau đầu của Jacob.
Bị đánh, Jacob cầm cây gỗ đánh liên tiếp 5 nhát vào đầu anh Idren.
Chỉ đến khi thấy đầu anh vợ chảy máu thì Jacob mới dừng lại và bế nạn nhân vào nhà mình đi ngủ.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm sau, vợ của Yakov phát hiện anh trai mình đã tử vong nên trình báo đến cơ quan công an.
Sau đó, Jacob đã đến công an đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Yakov 6 năm tù giam về tội giết người.
Bất ngờ kiểm tra hành chính một nhà trọ tại ấp Hòa Lạc Trung, xã Hòa Định, huyện Chợ Gạo.
Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang đã phát hiện Lê Văn Bé Hai, chú huyện Chợ Gạo.
Đang tàng trữ một khẩu súng săn và nhiều linh kiện.
Lắp ráp súng săn.
Bé Hai đã có một tiền sự về hành vi tàng trữ, chế tạo, mua bán súng tự chế vào đầu năm 2022.
Đến cuối năm 2022, đối tượng tiếp tục đặt mua một khẩu súng săn trên mạng với giá là 3 triệu đồng để sử dụng.
Sau đó bán lại cho người khác lấy tiền mua linh kiện trên mạng về lắp ráp súng.
Ngày 19 tháng 4, bé Hai vừa lắp ráp xong khẩu súng săn thì bị lực lượng công an phát hiện.
Có thể thấy là tình trạng mua bán, tàng trữ các loại súng tự chế.
Tại một số tỉnh thành trên cả nước thời gian qua vẫn có những diễn biến phức tạp.
Khi xảy ra mâu thuẫn, các đối tượng đã mang vũ khí tự chế ra sử dụng gây mất an ninh trật tự, khiến dư luận hoang mang.
Phản ánh sau đây được ghi nhận tại tỉnh Bình Định.
Cách đây hơn một tháng, tại khu vực ngã tư giao nhau giữa đường Trần Hưng Đạo và đường Phan Đình Phùng.
Thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn xảy ra vụ nổ súng bắn nhau.
Theo người dân chứng kiến sự việc, vào thời điểm trên có hai người đi trên một xe máy.
Khi đến khu vực này thì người ngồi sau lấy một vật giống khẩu súng bắn về phía một người đi xe máy phía sau. Thấy một thằng chở một thằng, thằng ngồi sau rút súng bắt, nổ súng 4-5 tiếng. Có một thằng đi xe ngã gáp kia, rồi thằng đó là đứng dậy.
Sau 13 giờ tích cực triển khai các biện pháp điều tra, ba đối tượng manh động gây ra vụ nổ súng bắn nhau.
Đã bị cơ quan điều tra công an tỉnh bắt giữ.
Đó là Nguyễn Duy Khương, Nguyễn Thành Quý cùng trú tại huyện Tuy Phước và Trần Công Sĩ trú tại thành phố Quy Nhơn. Về các cái khẩu súng bắn thì riêng là đối tượng Trần Công Sĩ thì sử dụng một cái khẩu súng pháo. Cái súng thứ hai là cái súng của đối tượng Nguyễn Duy Khương để dùng, là bước đầu là đối tượng khai nhận là.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng dễ dàng đặt mua các loại súng tự chế có tính sát thương cao.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an.
Tỉnh Bình Định đã liên tục phát hiện thu giữ các loại vũ khí như thế này.
Tuy nhiên trên thực tế, số lượng súng đạn tự chế đến được tay các đối tượng không phải ít.
Và được sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau, có thể để tự vệ và thanh toán nhau khi có mâu thuẫn.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Định mới đây đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Văn Công Thành trú tại thành phố Quy Nhơn.
Về tội giết người.
Bị một đối tượng khác cầm dựa hăm dọa, Thành đã rút khẩu súng tự chế giấu sẵn trong người.
Bắn trúng hông trái của nạn nhân, gây ra thương tật 71%. Với hành vi trên, Văn Công Thành đã phải nhận bản án 14 năm tù. Thì trên địa bàn tỉnh.

Dụng nó mà để bắn người thì nó là rất nguy hiểm, có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Do đó pháp luật của chúng ta bữa nay đối với những cái đối tượng hình sự mà sử dụng súng tự chế để phạm tội.
Thì xử lý rất là nghiêm khắc.
Các loại súng tự chế ngày càng nhỏ gọn hơn, tính sát thương cao hơn và lại dễ dàng mua bán hơn.
Nên thực sự là mối nguy đối với cộng đồng.
Thực tế trên đòi hỏi công tác tuyên truyền cần được tăng cường nhiều hơn.
Để mọi người nâng cao ý thức về hiểm họa từ loại vũ khí này.
Từ đó giáo dục vận động con em trong gia đình không mua bán tàng trữ, tránh xảy ra sự việc đáng tiếc.